Chất độc da cam trên địa bàn có được ngôi nhà khang trang, sạch đẹp để ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất. Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước ta luôn nhất quán quan điểm phát triển kinh tế gắn với giảm nghèo bền vững, giúp đỡ các gia đình có công với cách mạng bị ảnh hưởng của chiến tranh và đảm bảo an sinh xã hội. Hôm nay các đồng chí làm cái việc này tôi thấy vô cùng có ý nghĩa. Chủ trương của Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng rất rõ ràng về xóa đói giảm nghèo này. Bộ Kế hoạch Đầu tư mà lại ủng hộ, mà lại có chương trình phát triển kinh tế, mà có nguồn lực để xóa đói giảm nghèo thì quá hay. Đấy, với tinh thần như vậy tôi đề nghị các đồng chí điều chỉnh lại một số vấn đề trong kế hoạch mà đồng chí chủ tịch mới nói. Một là có thể trong năm nay, năm 2023 này, chúng ta phải xóa được hộ nghèo. Nhưng đến năm 25 lâu quá. Những người nhiễm chất độc da cam, những cái người bị ảnh hưởng cái việc đó bao nhiêu năm rồi, hậu quả của việc đó càng kéo dài ra càng đau khổ. Đấy, cho người ta được có nhà ở những cái như thế nào đấy, đến cái việc đó càng sớm càng tốt. Đại tướng Tô Lâm cũng cho biết, thời
Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng tra cứu tìm ra được thân nhân của thanh niên mắc bệnh tâm thần để đưa trở về nhà an toàn. Hơn 9 tháng, người cha già rong ruổi khắp các con đường. Có ngày di chuyển hơn 200 km để tìm kiếm con. Nhưng thông tin về cậu con trai dại khờ của mình vẫn bặt vô âm tín.
Rồi may mắn đến với ông Nguyễn Văn Hải khi ông nhận được tin của công an xã Tân Hưng, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, đang tiếp nhận và chăm sóc con trai mắc bệnh của mình.
Chỉ vài thông tin sơ sài mà người đi lạc cung cấp, nhờ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc.
Hướng dẫn thực hiện thủ tục hành chính là công việc mà chị Pui Hoanh, công an viên làng Kron, xã Ia Kren, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai thường làm để hỗ trợ lực lượng công an xã chính quy vào những đợt cao điểm.
Nữ công an viên cũng thực hiện tốt công tác nắm hộ, nắm người, quản lý các đối tượng có biểu hiện vi phạm pháp luật để tham mưu, đề xuất các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Bản thân đồng chí rất là năng nổ nhiệt tình, trình độ thì là đại học. Sau khi mà tiếp cận với cái công tác tại công an xã thì bám sát với công việc rất là nhanh.
Xuống tận các cái thôn làng là tìm hiểu cái tâm tư nguyện vọng của bà con. Đó là cũng bà con phản ánh đề xuất các vấn đề gì thậm chí là phản ánh lại cho và đề xuất lên công an xã để chúng tôi có cái phương hướng để giải quyết xử lý trong cái công tác phòng chống tội phạm.
Từ khi trở thành công an viên, chị Pui Hữu Anh đã tham gia 64 buổi phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã Ia Kren, cùng công an xã tuần tra kiểm soát hơn 30 lượt, vận động thu hồi nhiều súng tự chế.
Tham gia giải quyết 4 vụ trộm cắp tài sản, tích cực tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19, làm thủ tục cấp căn cước công dân. Sự nhiệt tình, tận tâm của Hậu Anh đã làm thay đổi cách nhìn nhận của bà con về một công an viên là nữ.
Đầu tiên thì họp chi bộ thì chúng tôi cũng không muốn là cháu nó làm đâu, bởi vì chưa có cái xã nào mà nữ để làm công an cả. Thứ hai là điều khó khăn là lúc nó xảy ra đêm mưa gió để con ghe nó cũng rất là khó.
Trưởng công an xã là cũng xuống làm việc với chi bộ thì chúng tôi cũng hoàn toàn nhất trí, vừa làm ở xã thì ngày nghỉ thì về nhà cũng giúp nhà này, cũng thôn làng họp cũng tham gia nhắc nhở là đối tượng, nhắc nhở gia đình làm sao đó để giữ gìn đảm bảo vấn đề an ninh trật tự.
Đồng chí Cờ Bùi Anh vừa vai là ở thôn làng, vừa vai ở công an xã cũng đã giúp cho các đồng chí công an giải quyết những vấn đề an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Với những đóng góp của mình, Bùi Hữu Anh là một trong hai cá nhân được đề nghị Bộ Công an tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Nhiệt huyết và tấm lòng của cô gái Gia Rai này hy vọng sẽ truyền cảm hứng để ngày càng nhiều phụ nữ có năng lực, trình độ, tình nguyện làm công an viên, dám dấn thân, khẳng định mình để góp phần xây dựng quê hương, giữ gìn bình yên cuộc sống.
Của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây sẽ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về thực tế này. Kính chào quý vị khán giả. Tham gia mạng xã hội Facebook và YouTube, khởi đầu với những video gồm những thông tin lượm lặt và thiếu chính xác về tình hình chính trị, kinh tế, xã hội nước ta. Phan Sơn Tùng, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, đã nhận được lượng người quan tâm và theo dõi rất lớn, kéo theo đó là nguồn thu nhập lớn từ quảng cáo, đặc biệt sự tương tác, tung hô và chia sẻ từ nhiều đối tượng phản động chống đối. Và cũng từ đây, Phan Sơn Tùng bắt đầu bước trượt dài vào con đường lầm lạc, ảo tưởng sức mạnh và có nhiều hành vi lệch chuẩn. Đây là những hình ảnh trên kênh YouTube Diễn đàn Cánh Hữu Việt Nam và Vì Việt Nam Thịnh Vượng do Phan Sơn Tùng, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội lập ra. Với nội dung chủ yếu là các video vu cáo xuyên tạc về tình hình diễn biến trong nước, phê phán cá nhân, chỉ trích sự lãnh đạo điều hành của Đảng, Nhà nước. Tháng 8 năm 2022, Phan Sơn Tùng liên tục phát tán các video clip công khai ý đồ thành lập tổ chức chính trị đối lập với tên gọi Đảng Việt Nam Thịnh Vượng. Ngay lập tức, các tổ chức đối tượng phản động, thế lực thù địch với Việt Nam đã nhảy vào tương tác, tung hô Tùng bằng những lời có cánh. Ngày 6 tháng 9 năm 2022, cơ quan chức năng thi hành quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Phan Sơn Tùng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội.
Cá nhân trong thời gian vừa qua vi phạm pháp luật liên quan đến cái việc mà tuyên truyền quảng bá, công khai kêu gọi thành lập cái gọi là đảng.
Một là họ không có hiểu biết về pháp luật, họ ảo tưởng, họ không có tôn trọng pháp luật, tôn trọng hiến pháp.
Trong cái chuyện đó họ lại đưa ra những quan điểm về thành lập những cái đảng.
Cá nhân phản động lợi dụng chuyện đó để mà quảng bá, cổ súy, dẫn đến cái chuyện là có thể là gây đến cái chuyện hiểu sai của một số tầng lớp nhân dân nhất định.
Thì rõ ràng ở đây thì xuất phát từ cái ảo tưởng sức mạnh của cá nhân mình, hay là có cái tâm lý là vĩ cuồng. Đấy.
Tức là hiểu nó không có nhận thức một cách đầy đủ.
Về cả về mặt tâm lý lẫn cả pháp luật, dẫn đến cái chuyện họ công khai tuyên truyền quảng bá việc thành lập những cái tổ chức như thế.
Đây chỉ là một trong số những trường hợp người sử dụng mạng xã hội có những nhận thức lệch lạc, ảo tưởng về sức mạnh của mình trên không gian mạng.
Trong thời gian qua, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều cá nhân có hành vi vi phạm trên không gian mạng.
Trong đó có không ít trường hợp tự ảo tưởng sức mạnh của mình, cho mình quyền phán xét, chỉ trích người khác.
Đặc biệt, nhiều trường hợp.
Có những hành vi xuyên tạc tình hình kinh tế chính trị trong nước, đả kích chế độ, công kích, xúc phạm danh dự uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Đồng chí Bá Phương.
Thể. Thì đối tượng.
đây mình kể
Có thể nghĩ mình là như một cái anh hùng cứu nhân độ thế, hoặc là thế thiên hành đạo, hoặc là đứng ở tư thế của người phán xử.
Đại diện cho nhân dân đại tuyên truyền đưa ra những quan điểm sai trái.
Mạng internet và không gian mạng cũng là một trong những môi trường chính.
Được các thế lực thù địch, các đối tượng phản động triệt để lợi dụng để thực hiện các hành vi chống phá.
Vậy cần có những biện pháp gì để ứng phó với những thông tin xấu từ những kẻ ảo tưởng sức thông tin xấu từ những kẻ ảo tưởng sức mạnh hay những kẻ vĩ cuồng mà chúng tôi vừa đề cập?
Trong thời gian qua, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều cá nhân có hành vi vi phạm pháp luật, ảo tưởng sức mạnh trên không gian mạng.
Cùng với đó, cơ quan chức năng và các cơ quan truyền thông cũng xây dựng nhiều công cụ.
Tăng cường thông tin tuyên truyền, giúp người dân có thể nâng cao nhận thức, kiểm chứng thông tin xấu độc.
Qua đó, nhận thức cũng như năng lực phòng vệ của người sử dụng mạng Internet trước những thông tin xấu độc cũng được nâng lên.
Một số những cái thành phần không am hiểu pháp luật nhà nước toàn đăng bài để chống phá.
Đối với những cái vấn đề đó thì chúng tôi phải tin vào những báo.
Đài truyền hình mà được nhà nước công nhận. Còn những cái bài báo mạng xã hội đó chúng tôi không quan tâm, không để ý.
Trong quá trình sử dụng mạng xã hội thì tôi cũng thường bắt gặp những cái tin không tích cực về nói về Đảng và Nhà nước.
Cá nhân tôi là một người có chọn lọc về đọc những cái tin trên mạng xã hội ấy, thì tôi thường tin vào những cái tin ở trên những cái trang chính thống.
Nên xử lý để cho những thông tin này để làm cho người dân tránh sự hoang mang.
Tránh sự hiểu lầm gây không hay đến người dân.
Tuy nhiên, để nâng cao hơn nữa hiệu quả trong công tác đấu tranh ngăn chặn những nguồn thông tin xấu độc.
Tin sai sự thật, cần có những giải pháp hiệu quả hơn nữa.
Trong đó, trọng tâm là các biện pháp quản lý nhà nước.
Đồng thời, trọng điểm tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức từ chính những cá nhân tham gia sử dụng mạng Internet.
Báo chí chính thống trong nước cần phải rất là mạnh mẽ và phải tăng cường cái cuộc đấu tranh.
Để chống lại cùng với Đảng, Nhà nước, chống lại những luận điệu xuyên tạc.
Và điều này thì cũng là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Rõ ràng ở đây thì công tác tuyên truyền, công tác để làm sao người dân người ta có cái ý thức.
Có cái trách nhiệm và có khả năng tự vệ đối với trước những thông tin xấu độc là rất quan trọng.
Ở đây đòi hỏi là cái tuyên truyền của các cơ quan, của các cái tổ chức, của từ.
Từ trong trường học đến trong gia đình, đến trong xã hội.
Thì cái đấy là phải có là cái tuyên truyền rất là rõ ràng.
Và chúng ta phải lấy cái thông tin tốt, thông tin chính xác.
Để mà chống lại những thông tin sai, sai sự thật, bôi nhọ, vu khống.
Các đơn vị chức năng trong cái việc là kiểm soát những thông tin.
Tuần tra kiểm soát, phát hiện những thông tin xấu độc để có những biện pháp đấu tranh.
Gắn theo chức năng nhiệm vụ của từng ngành một.
Ví dụ như ngành thông tin truyền thông.
Thì có thể là sẽ can thiệp với những nhà mạng.
Những đơn vị cung cấp các dịch vụ viễn thông đó, dịch vụ mạng đó.
Để tiến hành gỡ bỏ những cái bài đó.
Những cái tài khoản đó.
Rồi thì các đơn vị chức năng khác thì điều tra khám phá và xử lý.
Truy tố nếu như hành vi đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với những chủ thể mà thực hiện những hành vi nguy hiểm này.
Thưa quý vị, trong phần trình bày của tôi ở trên.
Nhiều ý kiến cũng đã nhấn mạnh về trách nhiệm, vai trò của các cá nhân.
Khi sử dụng mạng internet và tham gia các kênh thông tin.
Các diễn đàn mạng xã hội.
Và người dùng mạng như tôi hay quý vị và các bạn.
Khi tiếp nhận những thông tin có dấu hiệu tù mù, thiếu chính xác, sai sự thật.
Cần nhận thức một cách đúng đắn và kiểm chứng một cách rõ ràng, chính xác.
Đồng thời tham gia đưa những thông tin chính xác đó tới những người sử dụng mạng xã hội khác.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.
Kính chào tạm biệt quý vị khán giả.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Mai Tiến Dũng, nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Do đó có vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Dũng đã thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ tổ chức các chuyến bay.
Đưa công dân về nước trong đại dịch COVID-19 để một số cán bộ văn phòng chính phủ tham mưu.
Đề xuất không đúng kết luận của Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ, bị khởi tố, bắt tạm giam.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng vừa có quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc.
Đối với ông Nguyễn Văn Trịnh, nguyên trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, mở rộng điều tra vụ công ty Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét đối với ông Nguyễn Văn Trịnh về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang.
Vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Vũ Đức Thắng.
Sinh năm 1985, là cán bộ trung tâm.
Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang 2301S về hành vi nhận hối lộ.
Từ năm 2020 cho đến nay, các nhân viên làm việc tại trung tâm đăng kiểm này đã nhận tiền của nhiều.
Chủ phương tiện để hoàn thiện hồ sơ, cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho xe cải tạo.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Vũ Đức Thắng.
Là đăng kiểm viên bậc cao, trưởng dây chuyền kiểm định của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang.
Về hành vi nhận hối lộ.
Đồng thời tổ chức khám xét nơi làm việc và nơi ở của bị can để thu thập tài liệu có liên quan.
Phục vụ công tác điều tra.
Trước khó khăn trong công tác đăng kiểm, lấy lợi ích của người dân là trên hết, Bộ Công an nói chung.
Và Cục Cảnh sát Giao thông nói riêng đã tăng cường cán bộ chiến sĩ để cùng với lực lượng đăng kiểm.
Hỗ trợ nhau, phục vụ người dân giải quyết khó khăn trước mắt.
Bước đầu hoạt động đăng kiểm đã dần được tháo gỡ để mọi hoạt động của người dân.
Được trở lại bình thường, nhận được sự ủng hộ của người dân.
Mong là các đăng kiểm chỗ khác có công an để cho nơi nào nó cũng mở đi thì nó sẽ hết cả ùn tắc.
Tôi thấy cái phản ứng của chính phủ chỉ đạo cho người dân là rất là kịp thời.
Thế mà chính phủ giờ huy động toàn bộ cái lực lượng từ công an đến quốc phòng.
Những người mà có nghiệp vụ ấy vào cuộc để giúp cho người dân coi như là thuận tiện.
Cái khâu đăng kiểm.
Bây giờ là xe rất là đông, cho nên là anh em cũng chờ đợi quá trời lâu luôn á.
Nhưng mà giờ thấy bên cảnh sát giao thông xuống hỗ trợ thì anh em tôi cũng rất vui, là rất phấn khởi.
Đây là ý kiến của nhiều lái xe khi phóng viên chúng tôi ghi nhận vào sáng ngày 13 tháng 3.
Lực lượng cảnh sát giao thông với một cái khẩu hiệu hành động năm 2000.
Đó là đâu cần là có, việc gì khó có cảnh sát giao thông.
Thì những lúc nào mà người dân cần nhất thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẵn sàng và chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với lực lượng đăng kiểm để giải quyết ngay những vấn đề tồn đọng này.
Thì đây ngoài việc thực hiện nhiệm vụ chính trị còn là cái việc mà chúng ta phải làm những cái việc.
Và giải quyết những vấn đề là vướng mắc của người dân, khó khăn của người dân.
Hiện tại, Cục Cảnh sát Giao thông đã phân công 50 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị trên cả nước.
Tăng cường tới hai địa phương là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ giải quyết các thủ tục tại các trung tâm đăng kiểm.
Thời gian tới sẽ tiếp tục bố trí quân số.
Để làm sao phù hợp với từng địa bàn và nhu cầu phục vụ nhân dân.
Các trung tâm đăng kiểm cũng đã xây dựng các phương án làm sao tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Trong việc xếp hàng xếp chỗ đi lại thuận tiện nhất.
Chúng tôi sẽ kiểm tra về số khung, số máy, tổng quát bên ngoài của xe.
Và chúng tôi sẽ làm suốt khi nào mà đảm bảo được cái lưu lượng ổn định lại như cũ thì chúng tôi mới ngưng.
Còn trong thời gian này chúng tôi làm là ngay cả thứ bảy, chủ nhật.
Nếu mà điều kiện cần chúng tôi vẫn tăng cường để mà kiểm định xe cho người dân.
Có thể là ngày mai ngày kia chúng tôi sẽ bố trí là hẹn khách theo cái khung giờ, ghi thẳng biển số xe.
Và giờ đến của các phương tiện.
Thế cho nên là mỗi khung giờ đấy chỉ có một vài chục phương tiện đến thôi.
Cái sự hỗ trợ của các đồng chí bên Cục Cảnh sát Giao thông đến giúp đỡ chúng tôi được rất nhiều.
Thứ nhất là người ta hỗ trợ về cái vấn đề là phân làn, công tác nhận dạng phương tiện.
Và cho nên là có các đồng chí cảnh sát giao thông vào là cái tốc độ của dây chuyền kiểm định nó nhanh hơn.
Tôi cho rằng đây là một cơ hội rất lớn cho ngành đăng kiểm để chúng tôi sẽ thay đổi lại toàn diện các cái hoạt động đăng kiểm.
Thách thức thì đương nhiên bây giờ là cái khó khăn nhất của chúng tôi là con người.
Quyết tâm của ngành đăng kiểm là tất cả là vì nhân dân và phục vụ và thay đổi hình ảnh của ngành đăng kiểm.
Vì thực sự báo cáo chí là qua 4 tháng vừa rồi, ban đầu thì người dân rất giận dữ.
Người dân coi như tỏ ra rất là không hài lòng với ngành đăng kiểm.
Qua 4 tháng vừa rồi anh em tôi sau khi thay đổi lại tác phong, thái độ, tinh thần phục vụ dân thì hiện nay nhân dân.
Mặc dù cũng vẫn còn nhiều khó khăn trong công tác đăng kiểm, vẫn phải chờ đợi, vẫn ùn tắc.
Nhưng mà người ta hoàn toàn rất là chia sẻ, rồi gọi là người ta thông cảm và gọi là người ta tha thứ cho những cái gì mà đăng kiểm đã phạm phải.
Việc phối hợp giữa Cục Đăng kiểm Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông thời điểm này.
Đã giải quyết những khó khăn vướng mắc, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Về các ý kiến trái chiều cho rằng lực lượng công an đang từng bước làm thay việc của Bộ Giao thông Vận tải.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định là không đúng.
Việc tăng cường cảnh sát giao thông hỗ trợ kiểm định chỉ nhằm giảm tải ở các trung tâm đăng kiểm.
Việc này chỉ là tạm thời theo chức năng, nhiệm vụ của Bộ Công an.